Để tạo điều kiện cho hoạt động xuất nhập khẩu nông sản, trái cây và thủy hải sản qua cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Sáng nay, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương phối hợp với Sở Công Thương tỉnh Lào Cai và Ty Thương vụ Vân Nam Trung Quốc.
Đã tổ chức hội nghị xúc tiến xuất nhập khẩu, thu hút 100 doanh nghiệp Việt Nam và hơn 60 doanh nghiệp Trung Quốc đến tham dự.
Tại hội nghị, cơ quan chức năng của hai bên đã giới thiệu về nhu cầu thị trường và các quy định về xuất nhập khẩu các mặt hàng qua cửa khẩu Lào Cai.
Và Hà Khẩu Trung Quốc, đồng thời bố trí để các doanh nghiệp Việt Nam và doanh nghiệp Trung Quốc giao thương trực tiếp theo nhóm ngành hàng.
Tìm hiểu đối tác để tạo cơ hội hợp tác kinh doanh.
Đây là cơ hội để các đơn vị kinh doanh trong và ngoài nước nắm bắt thông tin về cơ chế chính sách xuất nhập khẩu.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các địa phương đẩy mạnh xuất khẩu hàng hóa.
Việc mà tạo thuận lợi cho doanh nghiệp các nước, các thương nhân rồi thì là các cộng đồng doanh nghiệp hai nước tham gia vào các sự kiện xúc tiến thương mại.
Như là hội chợ triển lãm rồi kết nối giao thương giữa hai nước.
Thì trong lĩnh vực nông sản và thủy sản là ngày càng được đẩy mạnh với tần suất nhiều hơn.
Đấy, thì cái hội nghị ngày hôm nay thì cũng là một trong số những cái hoạt động mà nhằm là để thuận lợi hóa cho và hiện thực hóa.
Cũng như là thúc đẩy cái việc thực thi cái thỏa thuận giữa Bộ Công Thương.
Nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Thương mại nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa.
Cũng tại hội nghị.
Lãnh đạo Ty Thương vụ tỉnh Vân Nam Trung Quốc và đại diện 12 sở công thương các tỉnh nằm trên tuyến hành lang kinh tế Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Đã ký kết nội dung hợp tác xây dựng cơ chế ưu đãi tối đa về thông quan.
Và vận chuyển xuất nhập khẩu các mặt hàng giữa các địa phương của Việt Nam và tỉnh Vân Nam Trung Quốc.